Một số tuyến đường có hiện tượng trùng số nhà, cũng do mở đường mới, công tác sắp đặt chưa kịp.
Và có một số nơi, chính người dân tạo ra những biển số nhà để thuận tiện cho việc liên hệ.
Tình trạng hiện nay đã tạo ra không ít khó khăn cho cơ quan quản lý cũng như người dân và việc giao dịch khác.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tuyến đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội, dù đã được đổi tên gần 4 năm nay.
Nhưng sự trùng lặp giữa các số nhà vẫn chưa được cải thiện.
Một căn nhà mang hai số, một dãy phố với những con số chẵn lẻ lẫn lộn không theo thứ tự, trình tự nào hết.
Rồi trên sổ quản lý nhân hộ khẩu của cơ quan chức năng sẽ ra sao và hóa đơn điện nước biết gửi về đâu.
Mỗi khi mà tìm thấy địa chỉ nhà ấy mà không đúng số.
Thì cảm thấy rất là bực mình bởi vì mình đang rất là bận, mình đang rất là gấp công việc.
Nhưng mà cái số nhà thì bắn rất là linh tinh, ví dụ là đang là số 28 thì lại đến số 12 chẳng hạn.
Thì mình không biết là địa chỉ ở đâu.
Và những cái lúc như thế thì phải lộn khoảng mấy vòng, nhất là đường một chiều hoặc là đường cấm quay chiều.
Thì càng khó hơn trong việc tìm cái địa chỉ như thế.
Tại đường Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy, số nhà ở đây đảo lộn một cách khó hiểu.
Với tốc độ phát triển đô thị nhanh như hiện nay, chỉ trong một thời gian ngắn.
Nhiều con phố được tạo mới, nhiều tuyến đường được nối dài.
Nhưng việc quy hoạch và quản lý số nhà không theo kịp. Nó thật sự là rất bất tiện cho người dân luôn. Tất cả các việc đi lại tìm số nhà thì nó rất là rối ren. Ví dụ khách khứa ở đây đi lại tìm một cái địa chỉ nào đấy thì có khi một số thì có chung với 3-4 nhà cơ. Này là mỗi lần buôn bán kinh doanh mà giới thiệu cái số qua địa chỉ thật ra người ta tìm rất mệt mỏi. Nhiều khách khứa ở đây mà gọi điện đến mà khách lạ thì hầu như là phải đi 4-5 vòng mới tìm được. Chứ còn cái số nhà khi
Đầu dưới này có số 10 nhưng cái dưới kia cũng có số 10. Hiện tại thì cũng chưa thấy cái văn bản chính quyền nào thông báo về số nhà chính thức ở đây cả.
Trước đó, để chấm dứt tình trạng này, Ubnd tp Hà Nội đã ban hành quyết định số 04.
Quy định cụ thể về quy chế đánh số, gắn biển số nhà và biển chỉ dẫn công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội từ tháng 1 năm 2000.
Tuy nhiên, việc triển khai đến nay vẫn rất chậm, tình trạng loạn số, thậm chí có gia đình còn tự đổi số để hợp phong thủy vẫn tiếp tục diễn ra.
Những con đường mà đã hoàn thiện rồi, mặc dù là chưa đưa vào giao dịch và chưa nghiệm thu cả cái khu đô thị đấy.
Chính quyền vẫn có thể theo cái yêu cầu người dân, theo yêu cầu của chính quyền địa phương, theo yêu cầu của nhà đầu tư cho phép và khẩn trương đặt tên đường phố và đánh biển số nhà.
Và cái đó rất có ý nghĩa để phục vụ cho cái giao dịch.
Cần lưu ý là khi mình xem xét cái đó, cũng cần lưu ý là liệu có yếu tố nào nó phát sinh ở giữa hay không.
Nếu nó phát sinh ở giữa.
Ta lại phải đi đổi số nhà thì nó sẽ lại tốn kém rất nhiều cho nhiều khâu khác nhau.
Khu nào nó ổn định thì chính quyền sớm tạo điều kiện cho người dân để đặt tên đường phố và đánh biển số nhà trong đô thị.
Việc ban hành quy chế đánh số và gắn biển số nhà cần phải đi liền với thực tế.
Khi mở đường mới phải gắn liền với việc đánh số nhà để phục vụ cho công tác quản lý xây dựng, quản lý đô thị và nhất là quản lý nhân hộ khẩu.